Tri cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp với Sở Y tế Hà Nội cùng các ban ngành có liên quan.
Tiến hành kiểm tra chất lượng các cơ sở sản xuất và bán bánh trung thu tại các quận huyện trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại địa bàn quận Nam Từ Liêm và huyện Hoài Đức.
Là một cơ sở sản xuất bánh trung thu theo phương thức cổ truyền nhiều năm nay ở huyện Hoài Đức.
Mỗi ngày, cơ sở ông Quang sản xuất trên 300 cái, chủ yếu là bán cho người dân và làm theo đơn đặt hàng.
mỗi ngày cơ sở ông quang sản xuất trên ba trăm linh cái chủ yếu là bán cho người dân và làm theo đơn đặt hàng

Nam Từ Liêm có 102 cơ sở kinh doanh bánh trung thu, có 16 cơ sở vi phạm hồ sơ, vị trí kinh doanh.
Riêng ba cơ sở sản xuất bánh trung thu có hai cơ sở đạt tiêu chuẩn và một cơ sở vi phạm lỗi về vệ sinh môi trường nơi sản xuất.
Tại huyện Hoài Đức có 11 cơ sở sản xuất bánh trung thu, trong đó xã La Phù có 7 cơ sở, xã Đông La có 2 cơ sở, Đức Thượng 1 cơ sở và Di Trạch 1 cơ sở.
Có 6 cơ sở đạt tiêu chuẩn và một cơ sở vi phạm về nguồn nguyên liệu đầu vào.
Qua quá trình kiểm tra, những cơ sở vi phạm trên đã được các lực lượng chức năng xử phạt theo đúng quy định của pháp luật ban hành.

Thức gia truyền là chính. Số lượng bánh đưa ra thị trường mỗi vụ khoảng 3.000 chiếc một cơ sở.
Để đảm bảo quyền lợi, chất lượng bánh trung thu cho người tiêu dùng, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục kiểm tra đột xuất, rà soát các quận, huyện tại thành phố Hà Nội, cơ sở nào vi phạm sẽ tiến hành xử lý nghiêm, hướng tới bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.